Hôm nay thứ Bảy ngày 13 tháng 10, chương trình sẽ có những nội dung chính sau đây.
Những tư tưởng lớn của Chủ tịch Hồ Chí Minh về giới doanh nhân doanh nghiệp Việt Nam.
Được coi như kim chỉ nam định hình cho đội ngũ những người trực tiếp làm kinh tế, phát triển doanh nghiệp, phát triển đất nước.
Mỗi năm Việt Nam có hàng trăm ngôi nhà bị nước cuốn trôi.
Chưa kể số người chết, mất tích và thiệt hại 1,5% GDP do thiên tai.
Hôm nay khánh thành giai đoạn 1 nhà máy nước mặt sông Đuống.
Đây là dự án cung cấp nước sạch có quy mô lớn nhất miền Bắc.
Trong phần tin tức quốc tế, Tổng thống Mỹ Donald Trump và nhà lãnh đạo Triều Tiên Kim Jong Un.
Sẽ tham dự hội nghị thượng đỉnh Mỹ Triều lần thứ hai, nhưng không phải trong năm nay.
Bão tuyết tại Nepal làm 8 người leo núi bị thiệt mạng. Kính thưa quý vị.
Hôm nay, huyện ủy, Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc huyện Tiền Hải, tỉnh Thái Bình.
Đã long trọng tổ chức lễ kỷ niệm 190 năm thành lập huyện 1828-2018 và đón nhận huân chương lao động hạng nhất.
Đồng chí Trần Quốc Vượng, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư tham dự buổi lễ.
Năm 1828, nhận thấy vùng đất tiềm năng của bãi Tiền Châu, nay là huyện Tiền Hải.
Doanh điền sứ Nguyễn Công Trứ đã tổ chức cuộc khẩn hoang, quay đê lấn biển, đào đắp hàng trăm km sông đê, khai phá hàng vạn mẫu ruộng.
Huyện Tiền Hải cũng là địa phương có phong trào cách mạng sôi nổi.
Điển hình như cuộc biểu tình nổi dậy của nông dân huyện Tiền Hải ngày 14 tháng 10 năm 1975.
Gây tiếng vang lớn, góp phần cùng phong trào cách mạng cả nước lật đổ chế độ thực dân phong.
Kiến, giành chính quyền về tay nhân dân.
Trải qua 190 năm xây dựng và phát triển, đến nay huyện Tiền Hải có 35 xã thị trấn, dân số trên 21 vạn người.
Toàn huyện đã có 27 xã về đích nông thôn mới, phấn đấu năm 2019 đạt huyện nông thôn mới.
Đồng thời từng bước xây dựng trở thành vùng kinh tế trọng điểm của tỉnh Thái Bình.
Nhân dịp này, thừa ủy quyền của quyền Chủ tịch nước, đồng chí Trần Quốc Vượng, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư.
Đã trao tặng huân chương lao động hạng nhất cho Đảng bộ.
Chính quyền và nhân dân huyện Tiền Hải vì đã có thành tích xuất sắc trong xây dựng chủ nghĩa xã hội và bảo vệ Tổ quốc giai đoạn hai nghìn.
Thưa quý vị, sáng nay tại Văn phòng Chính phủ, trong buổi họp báo do Ban chỉ đạo đổi mới và phát triển doanh nghiệp.
Phối hợp với Bộ Kế hoạch và Đầu tư, Phòng Thương mại và Công nghiệp Việt Nam tổ chức, Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ đã trực tiếp giải đáp nhiều câu hỏi.
Trong đó có việc trong thời gian tới sẽ quản lý chặt các hộ kinh doanh cá thể về nộp thuế.
Và khi các hộ này chuyển đổi thành doanh nghiệp thì sẽ được hưởng mức thuế ưu đãi hơn.
Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ cho rằng việc công bố bộ chỉ tiêu chủ yếu đánh giá mức độ phát triển doanh nghiệp cả nước.
Và các địa phương năm 2017 và giai đoạn 2010-2017 là một trong những hoạt động nhằm tiến tới hoàn thành mục tiêu cụ thể.
Của nghị quyết 35 nqcp đến năm 2020, nước ta sẽ có khoảng 1 triệu doanh nghiệp.
Cũng tại buổi họp báo.
Việc các hộ kinh doanh cá thể không muốn đầu tư công nghệ sản xuất, mở rộng kinh doanh nên đã không chuyển đổi thành doanh nghiệp.
Mà chỉ muốn kinh doanh gia đình cũng đã nhận được nhiều ý kiến quan tâm.
Phó Thủ tướng Chính phủ Vương Đình Huệ cho biết, Bộ Tài chính đang xây dựng quy định về hóa đơn điện tử và thanh toán không dùng tiền mặt.
Làm cơ sở để tính thuế, xóa bỏ tình trạng nộp thuế theo phương thức khoán như hiện nay.
Nhằm mục đích quản lý chặt các hộ kinh doanh cá thể.
Về nộp thuế thì họ sẽ muốn chuyển đổi thành doanh nghiệp.
Bên cạnh đó, các hộ kinh doanh cá thể chuyển đổi thành doanh nghiệp cũng sẽ được hưởng mức thuế ưu đãi hơn.
Ví dụ như hiện doanh nghiệp đang áp mức thuế 20% đối với doanh nghiệp nhỏ.
Thì các hộ kinh doanh cá thể sau khi chuyển đổi sẽ được áp mức thuế là 17%.
Những vấn đề này sẽ được Chính phủ đề xuất đưa vào nội dung kỳ họp Quốc hội tới đây.
Tạo ra sản phẩm và dịch vụ cho xã hội.
Góp phần quan trọng vào việc thực hiện chiến lược toàn diện về tăng trưởng và xóa đói giảm nghèo.
Tạo công ăn việc làm cho người lao động, giải quyết các vấn đề an sinh xã hội của quốc gia.
Và trong suốt 73 năm qua, những tư tưởng lớn của Chủ tịch Hồ Chí Minh về giới doanh nhân, doanh nghiệp Việt Nam.
Được coi như kim chỉ nam, định hình cho đội ngũ những người làm kinh tế, phát triển doanh nghiệp, phát triển đất nước.
Sinh thời, Chủ tịch Hồ Chí Minh rất quan tâm đến đội ngũ doanh nhân Việt Nam.
Ngay sau ngày đọc bản tuyên ngôn độc lập khai sinh ra nước Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa.
Bác đã có cuộc gặp mặt với giới công thương Hà Nội.
Tiếp đó, Hiến pháp năm 2013 cũng đã hiến định vai trò của đội ngũ doanh nhân Việt Nam.
Thể hiện sự quan tâm, ghi nhận và đánh giá cao của Đảng, Nhà nước đối với lực lượng này.
Điều đó đã tạo thêm niềm tin và sức mạnh cho cộng đồng doanh nghiệp, doanh nhân Việt Nam.
Tiếp tục trụ vững, vượt qua khó khăn, trở ngại, đóng góp vào sự nghiệp phát triển kinh tế xã hội của đất nước.
Mới đây nhất, tại buổi gặp mặt doanh nghiệp doanh nhân Việt Nam.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc khẳng định, chính phủ kiên định phương hướng kiến tạo, phát triển, đồng hành với doanh nghiệp.
Để các doanh nghiệp chung tay cùng người dân cả nước.
Phấn đấu hoàn thành toàn diện các chỉ tiêu kinh tế xã hội của cả nhiệm kỳ.
Chính phủ cũng rất mong doanh nghiệp cần kinh doanh liêm chính và bảo vệ tốt hơn vấn đề môi trường.
Cha ông ta đã nói, dân cường thì nước thịnh.
Muốn đất nước giàu mạnh thì dân phải giàu.
Đất nước không thể giàu mạnh nếu cộng đồng doanh nghiệp yếu kém.
Cộng đồng doanh nghiệp và đội ngũ doanh nhân đã trở thành trụ cột của nền kinh tế.
Là lực lượng chủ lực đi đầu thực hiện cuộc cách mạng công nghiệp hóa, hiện đại hóa và hội nhập quốc tế.
Đội ngũ doanh nhân có mặt ở mọi lĩnh vực trong cuộc sống.
Như sản xuất nông nghiệp, dịch vụ, các sản phẩm công nghiệp.
Mang lại nguồn lợi lớn cho nền kinh tế của đất nước.
Thưa quý vị, nền kinh tế Việt Nam đang ngày càng hội nhập sâu rộng.
Vị trí và vai trò của doanh nhân được ví như những người lính của thời bình.
Người chiến sĩ sung kích trên mặt trận kinh tế.
Là lực lượng chủ đạo góp phần xây dựng đất nước giàu mạnh hơn.
Trong bối cảnh đó, chính doanh nghiệp và doanh nhân là nhân tố quan trọng.
Góp phần nâng cao vị thế của nền kinh tế Việt Nam trong môi trường hội nhập.
Và đây chính là lúc mà bản lĩnh doanh nhân được thể hiện rõ hơn bao giờ hết.
Đây là dây chuyền sản xuất túi ni lông bao bì nhựa của tổng công ty.
Cổ phần xuất nhập khẩu Nam Thái Sơn.
Trong những năm qua, nhờ tăng cường đầu tư dây chuyền sản xuất.
Đồng bộ với nhiều máy móc thiết bị hiện đại, công nghệ tiên tiến.
Mà thương hiệu Nam Thái Sơn đã khẳng định vị trí hàng đầu.
Trong ngành sản xuất bao bì nhựa tại thị trường trong nước và xuất khẩu.
Công ty hàng năm đã xuất khẩu hàng trăm tấn sản phẩm nhựa và bao bì nhựa.
Vào các thị trường lớn EU.
Nhật, Úc, trở thành bạn hàng và đối tác tin cậy của nhiều tập đoàn.
Bán lẻ lớn trên thế giới. Đây cũng là nhà sản xuất tiên phong đi đầu.
Trong mảng sản xuất bao bì nhựa tự phân hủy sinh học, thân thiện môi trường.
Và bảo đảm công đoạn xử lý chất thải.
Chúng tôi luôn luôn đi bằng hai cái chân nó cân đối.
Là lúc xuất khẩu có thể tăng khi thị trường xuất khẩu.
Có khởi sắc và có một cái xu hướng tốt.
Và lúc có nội địa có thể tăng khi thị trường nội địa có một cái cơ hội.
Và cái nhu cầu và đang cần đáp ứng rất là nhiều.
Nhưng nội địa và xuất khẩu luôn luôn cân đối.
Theo báo cáo của Bộ Kế hoạch và Đầu tư.
Xuất khẩu của Việt Nam năm 2018 sẽ tiếp tục đà tăng trưởng.
Dự báo vượt mốc kỷ lục của năm 2017.
Ước đạt 475 tỷ usd, tăng mười một.
Trong đó, tính riêng 8 tháng.
Xuất khẩu của khu vực 100% vốn trong nước.
Ước đạt 45,1 tỷ đô la Mỹ, tăng 17,4% so với cùng kỳ năm 2017.
Mặc dù còn gặp nhiều khó khăn về sản xuất, thị trường.
Và đối mặt nhiều rào cản thương mại.
Nhưng cộng đồng doanh nghiệp xuất nhập khẩu trong nước.
Vẫn nỗ lực vượt qua rào cản, thách thức.
Duy trì được tốc độ tăng trưởng cao.
Giúp nền kinh tế đạt được những kết quả quan trọng.
Đóng góp không nhỏ cho sự phát triển đất nước.
Đối với doanh nghiệp chúng tôi đã thực hiện áp dụng các kỹ thuật mới được nhập khẩu từ Nhật và từ Mỹ để đáp ứng được tất cả các nhu cầu của các thị trường khó tính. Với những thành tựu đã đạt được.
Cùng sự chuẩn bị kỹ lưỡng, đầy đủ và đồng bộ.
Cộng đồng doanh nghiệp và đội ngũ doanh nhân Việt Nam.
Dự báo sẽ tiếp tục có bước phát triển mạnh mẽ.
Trong thời gian tới.
Xứng đáng với vai trò là người lính trong thời bình.
Thưa quý vị, liên tục trong những ngày vừa qua.
Triều cường dâng cao ở khu vực đồng bằng sông Cửu Long.
Đã khiến cho vườn cây, ao cá.
Và hệ thống giao thông thủy lợi.
Bị ảnh hưởng nặng nề.
Cuộc sống của người dân bị đảo lộn hoàn toàn.
Vĩnh Long là một trong những tỉnh.
Bị thiệt hại nặng nề nhất trong khu vực.
Trong những ngày qua, triều cường bất ngờ dâng cao.
Làm nhiều đoạn đê bao.
tại các xã cửu lao
Xã Cù Lao.
Của huyện Long Hồ, tỉnh Vĩnh Long bị vỡ.
Khiến cho hơn 100 hectare vườn cây ăn quả.
Và ao cá của người dân bị thiệt hại nặng nề.
Nhiều khu vườn bị nước.
Tràn ngập sâu gần 1 mét.
Tại thành phố Vĩnh Long cũng bị ngập nặng.
Do triều cường, những con đường chính.
Ở Vĩnh Long chìm trong nước.
Mỗi khi triều cường dâng lên.
Sau khi triều cường hạ xuống, nhiều tuyến đường.
Trong nội đô bị hư hỏng nặng.
Nhất là các công trình thoát nước bị sụp lún.
Rất nguy hiểm cho người đi đường, tham gia giao thông.
Hiện nay cơ quan chức năng đã tăng cường.
Gia cố, khắc phục các công trình.
Bị hư hỏng nặng, giúp cho người dân đi lại.
Dễ dàng, tránh tình trạng rủi ro.
Xảy ra cho đợt triều cường sắp tới.
Theo báo cáo nhanh của văn phòng.
Thường trực Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai.
Tìm kiếm cứu nạn tỉnh Vĩnh Long.
Tính đến nay, triều cường đầu tháng 9.
Âm lịch đã gây thiệt hại một số công trình.
Thủy lợi, đất sản xuất nông nghiệp.
Trên địa bàn tỉnh, ước thiệt hại trên 5,5 tỷ đồng.
Thưa quý vị, Việt Nam là một trong 10 nước.
Bị tổn thương nặng nề do thiên tai.
Không chỉ vào mùa mưa bão.
Mà loại hình thiên tai như sạt lở đất.
Vẫn đang diễn ra hàng ngày.
Mỗi năm Việt Nam có hàng trăm ngôi nhà.
Bị nước cuốn trôi, chưa kể số người chết.
Mất tích và thiệt hại.
GDP do thiên tai.
Nhân ngày quốc tế giảm nhẹ rủi ro thiên tai.
Ngày 13 tháng 10.
Với chủ đề của năm nay là.
Giảm thiểu thiệt hại kinh tế do thiên tai.
Chúng ta hãy cùng điểm lại thiệt hại.
Về kinh tế.
Do thiên tai gây ra trong những năm gần đây.
Thiên tai khiến Việt Nam thiệt hại kinh tế.
Tỷ đồng.
Con số thiệt hại kinh tế do thiên tai là
Tỷ đồng.
Ước tính trung bình, kinh tế Việt Nam thiệt hại
Tỷ đô la Mỹ mỗi năm do thiên tai.
Có rất nhiều nguyên nhân.
Khiến Việt Nam được xem là.
Một trong những quốc gia dễ bị tổn thương.
Bởi các thảm họa thiên tai.
Ở Đông Nam Á nói riêng.
Và trên thế giới nói chung.
Trong những năm gần đây.
Thì cái phát triển kinh tế xã hội.
Sự gia tăng dân số.
Cho nên là nhân dân làm nhà cửa.
Cũng như là một số cơ sở hạ tầng vùng ven sông.
Là diễn biến rất là mạnh.
Như ngày hôm nay chúng ta đã chứng kiến.
Cùng với các hoạt động của tàu bè vân vân.
Thì cái sạt lở chắc chắn nó sẽ diễn biến phức tạp.
Nếu chúng ta không có biện pháp.
Đã chứng kiến rất nhiều mất mát do thiên tai.
Nhưng hậu quả đến từ lũ quét.
Và sạt lở đất là rất nặng nề.
Theo kết quả đánh giá.
Nơi ở an toàn của Ban Chỉ đạo Trung ương.
về phòng chống thiên tai.
Có đến hơn 80.000 hộ dân ở miền núi phía Bắc.
Đang sống trong những ngôi nhà kém an toàn.
Trước thiên tai.
Thế nhưng bài toán di rời dân đến nơi an toàn.
Vẫn chưa có lời giải.
Là muốn giải quyết.
Cái câu chuyện này thì nó còn cả.
Một cái bài toán về kinh tế và xã hội.
Chứ chúng ta không thuần túy.
Là mỗi cái vấn đề yếu tố tự nhiên.
Tôi nói ví dụ như vừa rồi chúng ta di dân.
Của mấy cái tranh cư sĩ Sơn Hà.
Thì có thể nói là một suất đầu tư cho một hộ.
Là đến tỷ 2 tỷ 3.
Thế mà câu chuyện bây giờ di cả tỉnh thì bây giờ di thì.
Tôi nói ví dụ như Lai Châu.
Hoặc là cái Bát Xát rồi là Sapa của Lào Cai.
Thì bây giờ gì thì gì đâu, gì thế nào?
Trong khi đó, ở khu vực phía Nam.
Tình hình sạt lở bờ sông, bờ biển.
Cũng đang xảy ra phức tạp.
và có xu thế gia tăng.
Cả về phạm vi và quy mô.
Riêng vùng đồng bằng sông Cửu Long.
Hiện có 562 điểm bờ sông, bờ biển.
Bị sạt lở.
Thiệt hại kinh tế xảy ra hàng ngày.
Khi người dân mất đi đất sản xuất.
Tính bình quân sau 10 năm thì.
Thì cái diện tích đất rừng phòng hộ.
Nó bị mất là khoảng trên dưới là 500 hecta.
Và nó ảnh hưởng khoảng 250 hộ dân.
Là coi như không còn đất sản xuất.
Tổng số người bị thiệt hại.
Dù nặng hay nhẹ.
Do các thảm họa thiên tai gây ra.
Tính trung bình khoảng 3 triệu người mỗi năm.
Về thiệt hại kinh tế.
Khoảng 5,2 tỷ đô la Mỹ mỗi năm.
Chúng ta phải tiến hành một loạt các giải pháp.
Kể cả khẩn cấp lẫn lâu dài.
Về khẩn cấp thì những cái vùng.
Mà có nguy cơ đặc biệt cao là phải di dân.
Nếu vấn đề chúng ta tiếp tục.
Xây dựng nhà cửa.
Những hạ tầng lớn ở ven sông.
Thì sạt lở sẽ ngày càng nghiêm trọng.
Thực tế này đang đòi hỏi.
Những giải pháp kỹ thuật công nghệ hiện đại hơn.
Về lâu dài.
Cả ở miền núi và đồng bằng.
Cần đẩy nhanh trồng rừng.
Để bảo đảm thảm phủ thực vật giữ đất và nước.
Chống xói mòn.
Đồng thời nhiều địa phương nguy cơ cao về sạt lở đất.
Cần tổ chức lại dân cư.
Quy hoạch lại sản xuất.
Lồng ghép phát triển kinh tế xã hội.
với các giải pháp trong phòng chống thiên tai.
Tại tỉnh Quảng Trị.
Có nhiều địa bàn dân cư bị ngăn cách.
Bởi sông suối cần được đầu tư hạ tầng giao thông.
Để phục vụ cho việc đi lại.
Thời gian qua bằng nhiều nguồn vốn.
Tỉnh Quảng Trị đã triển khai xây dựng.
Một số công trình cầu dân sinh.
Và hiện đang tiếp tục đẩy nhanh tiến độ.
Để bảo đảm đi lại an toàn cho người dân trong mùa mưa bão.
Đây là cầu bắc qua suối La La.
Ở thôn Bản Chùa, huyện Cam Lộ.
Tỉnh Quảng Trị.
Được đưa vào sử dụng vào cuối tháng 6 năm 2000.
Chấm dứt cảnh người dân thôn Bản Chùa.
Phải vất vả trong lưu thông.
Đi lại qua nhiều năm nay. Có cái cầu đi rẫy đô là khỏe hơn trước, không giống như ngày xưa mà.
Chứ có cái cầu này như Đảng, Nhà nước cho rất mừng và rất là vui. Đến nay, tỉnh Quảng Trị được Tổng cục Đường bộ Việt Nam.
Phê duyệt xây dựng 42 cầu.
Cống với tổng kinh phí hơn

Trong đó có 14 cầu cống đã hoàn thành.
Cầu cống đang triển khai.
Số còn lại cơ quan chức năng.
Và chính quyền địa phương.
Đang hoàn chỉnh hồ sơ xây dựng. Đơn vị sẽ tập trung máy móc.
Bước vào mùa mưa bão năm nay.
Hiện vẫn còn nhiều khu vực trên địa bàn tỉnh Quảng Trị.
Hệ thống cầu xuống cấp.
Tiềm ẩn nhiều nguy cơ tai nạn.
Một số nơi học sinh vẫn đang phải lội qua suối.
Để đến trường.
Sở Giao thông Vận tải cũng đề xuất.
Bộ Giao thông Vận tải, Tổng cục Đường bộ Việt Nam.
Xem xét để phê duyệt.
Những cái dự án còn lại.
Của tỉnh Quảng Trị chưa được phê duyệt.
Để đảm bảo xây dựng.
Vấn đề đi lại.
Cho người dân.
Quảng Trị là địa phương còn gặp nhiều.
Chịu nhiều ảnh hưởng bởi thiên tai.
Việc đầu tư hệ thống hạ tầng giao thông.
Cho các vùng cách trở.
Là vấn đề cấp thiết.
Cần được quan tâm nhiều hơn.
Trong thời gian tới.
Tiếp theo chương trình.
Công trình đường cao tốc Đà Nẵng Quảng Ngãi.
Có tổng mức đầu tư lên đến hơn 34.500 tỷ đồng.
Vừa vá lại thủng.
Vận hành thương mại.
Nhà máy nước sạch lớn nhất miền Bắc.
Chỉ sau một tháng.
Công trình đường cao tốc Đà Nẵng Quảng Ngãi.
Có tổng mức đầu tư lên đến hơn 34.500 tỷ đồng.
Đã xuất hiện nhiều ổ gà.
Nhiều đoạn mặt đường nham nhở.
Đe dọa đến an toàn tính mạng của lái xe.
Trong thời gian qua.
Tuyến đường cao tốc Đà Nẵng Quảng Ngãi.
Cũng đã được các đơn vị tiến hành sửa chữa.
Tuy nhiên, các chuyên gia cho rằng.
Do ép tiến độ và đưa công trình.
Và sử dụng khi chưa bảo đảm được yêu cầu.
Nên đã lại xuất hiện các ổ gà và sụt lún.
Phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân.
Tại Đà Nẵng.
Trên tuyến đường cao tốc Đà Nẵng Quảng Ngãi.
Các hiện tượng hư hỏng, ổ gà.
Phát sinh tập trung ở km đoạn Đà Nẵng, Tam Kỳ.
Đây là tuyến đường cao tốc.
Đã đưa vào sử dụng từ năm 2000.
Hướng Đà Nẵng Quảng Ngãi.
Xuất hiện các hiện tượng hư hỏng.
Là dạng ổ gà.
Có đường kính khoảng 50 cm.
Trong các ngày mùng 10 và 11 tháng 10.
Đơn vị thi công đã tiến hành khắc phục.
Các hiện trạng này bằng hỗn hợp.
Bê tông nhựa nguội.
Tuy nhiên, chỉ sau một ngày mưa lớn.
Nhiều ổ gà đã trở lại hiện trạng ban đầu.
Không bảo đảm an toàn giao thông.
Và tất cả những chỗ hỏng này.
Tôi đi ngày 11.
Cái đoàn đi ngày 11 thì đều thấy.
Người ta đã khắc phục bằng cách là vá.
Vá với những cái bê tông nhựa mà.
Như bình thường.
Và vá theo cái cách là thủ công.
Không có chính quy.
Cho nên nó không vuông thành sát cạnh.
Và nó không có độ bằng phẳng.
Nó không đạt.
Rồi là độ cứng nó không đạt.
Cho nên cái bánh xe nó vào cái chỗ vá đó.
Thì nó gây ra cái lõm.
Và nó lóm chỗ này.
Cho nó lầu chỗ khác.
Dùng cái quy trình.
Của vá nhựa đường.
Sửa chữa đường cao tốc.
Để mà vô phía.
Chứ không thể làm theo kiểu đó được.
Cái đó là đường nông thôn.
Đường huyện, đường xã thôi.
Họ vá theo kiểu là.
Vật liệu cũng là.
Cái vật liệu không đúng.
Vật liệu tạm thời họ lấy đâu.
Của cái đường nông thôn.
Hay là đường huyện, đường xã.
Gì đó họ đưa vào đó.
Họ lắp lên.
Cho nên không đúng chút nào cả.
Cho nên cảm thấy.
Làm lại cái chỗ vá đó phải làm lại.
Nhà quản lý đường.
Là phải cắm biển.
Theo tôi là những cái chỗ đó.
Là phải hạn chế tốc độ.
Xuống 80, 60 thôi.
Để tránh cái nguy hiểm.
Mà hiện đó trên đường là không có.
Dự án đường cao tốc Đà Nẵng Quảng Ngãi.
Có tổng chiều dài gần 140 km.
Thiết kế theo tiêu chuẩn.
Đường cao tốc loại A.
với 4 làn xe lưu thông.
Và hai làn rừng khẩn cấp.
Tốc độ thiết kế 120 km một giờ.
Dự án được chia làm.
Gói thầu xây lắp.
Với tổng mức đầu tư hơn 34.500 tỷ đồng.
Liên quan đến vấn đề này.
ngày mười một tháng mười
Bộ Giao thông Vận tải đã yêu cầu.
Các đơn vị quản lý khai thác tạm dừng.
Thu phí tuyến cao tốc Đà Nẵng Quảng Ngãi.
Đoạn từ km 0 đến km 65.
Cho đến khi khắc phục.
Triệt để các hư hỏng.
Trong khi đó, ngày 12 tháng 10.
Hội đồng thành viên Tổng công ty Đầu tư.
Và phát triển đường cao tốc Việt Nam.
Đã họp để kiểm điểm.
Xử lý trách nhiệm tập thể và cá nhân liên quan.
Việc đường cao tốc Đà Nẵng Quảng Ngãi.
Bị hư hỏng.
Cao tốc Đà Nẵng Quảng Ngãi mới đưa vào sử dụng đã hư hỏng.
Liệu trong mùa mưa bão tới,
Công trình này có bảo đảm an toàn giao thông không?
Sáng nay tại Hà Nội đã diễn ra.
Lễ khánh thành giai đoạn 1.
Nhà máy nước mặt sông Đuống.
Đây là dự án cung cấp nước sạch có quy mô lớn nhất miền Bắc hiện nay.
Tại buổi lễ, lãnh đạo.
Các bộ ban ngành trung ương, thành phố Hà Nội đã bấm nút phát nước giai đoạn.
Của dự án và phát động khởi động giai đoạn hai.
Đây là công trình trọng điểm của Hà Nội.
Trong dịp kỷ niệm 64 năm.
Ngày giải phóng thủ đô mùng 10 tháng 10.
Dự án nhà máy nước mặt sông Đuống.
Được khởi công đầu tháng 3 năm 2000.
Xây dựng trên diện tích hơn 64 ha.
Tại xã Phù Đồng.
Và xã Trung Mầu, huyện Gia Lâm.
Dự án có công suất giai đoạn 1.
Là 150.000 m ba một ngày đêm.
Với tổng mức đầu tư gần 5.000 tỷ đồng.
Theo dự kiến giai đoạn 1.
Sẽ thi công trong 3 năm.
Nhưng với sự nỗ lực của công ty.
Dự án đã hoàn thành sau 18 tháng thi công.
Tại buổi lễ.
Lãnh đạo các bộ, ban, ngành trung ương.
Thành phố Hà Nội đã bấm nút.
Phát nước giai đoạn 1 của dự án.
Và phát động khởi công giai đoạn 2.
Tại giai đoạn 2, với sự hợp tác.
Của Đại sứ quán Đức tại Việt Nam.
Các công nghệ tiên tiến nhất trên thế giới.
Về nước sạch sẽ được áp dụng cho dự án.
Nước Đức nổi tiếng về ngành nước.
Tôi rất hân hạnh được hợp tác.
Với công ty nước mặt sông.
Nguồn nước rất là quan trọng.
Nên chúng tôi muốn phát triển ngành này.
Ở Hà Nội và Việt Nam.
Nước Đức không có nhiều công ty ở Việt Nam.
Nhưng chúng tôi rất muốn đầu tư.
Và chuyển giao công nghệ nước sạch vào Việt Nam.
Ngoài ra, chúng tôi còn muốn phát triển.
Ngành công nghệ xử lý nước thải.
Ở Việt Nam trong thời gian tới.
Thực hiện công tác chuẩn bị đầu tư.
Nâng công suất lên 600.000 mét khối ngày đêm.
Đề nghị nhà đầu tư tiếp tục nâng công suất.
Của dự án lên 900.000 mét khối ngày đêm.
vào năm hai nghìn hai mươi hai
Qua việc đầu tư hệ thống nước sạch.
Với quy mô lớn, mang tính liên vùng, liên tỉnh.
Công trình nhà máy nước mặt sông Đuống.
Góp phần thực hiện hóa mục tiêu chiến lược.
Trong phát triển hệ thống cấp nước sạch bền vững.
Có khả năng cung cấp.
Và đáp ứng đủ nhu cầu sử dụng nước sạch.
Ổn định, lâu dài của thủ đô.
Và các vùng lân cận.
Góp phần nâng cao sức khỏe cho người dân.
Trong việc hưởng lợi từ việc sử dụng nước sạch.
Thưa quý vị, hôm nay.
Tại Viện Huyết học và Truyền máu Trung ương.
Thành đoàn Hội Liên hiệp Thanh niên Việt Nam.
Thành phố Hà Nội đã tổ chức chương trình.
Điểm hẹn thanh niên Tôi yêu Tổ quốc tôi.
Và liên hoan chào mừng kỷ niệm.
Năm ngày truyền thống.
Hội Liên hiệp Thanh niên Việt Nam.
Đến với điểm hẹn thanh niên Tôi yêu Tổ quốc tôi.
Nghệ nhân nặn tò he truyền thống.
Đặng Văn Hậu đã được làm quen.
Kết bạn với nhiều bạn đoàn viên.
Thanh niên năng động, nhiệt tình.
Ham học hỏi. Đặc biệt.
Những sản phẩm của anh được quảng bá.
Và tiếp cận với nhiều người hơn.
Tôi mang tới đây.
Cái làng nghề truyền thống Tò He.
Thứ nhất là để phục vụ cho.
Lễ hội thứ hai là mang.
Tới đây để góp vui giao lưu.
Cùng các thanh niên thành phố.
Và góp phần quảng bá những cái nghề.
Thủ công truyền thống của Phú Xuyên quê tôi.
Đây là một dịp để mà thanh niên.
Chúng tôi có thể giao lưu với nhau.
Để cùng nhau chung sức.
Để mang tới những cái nghề truyền thống.
Phát động thanh niên được tốt hơn.
Còn đối với những thanh niên.
Đội tình nguyện vận động hiến máu.
Trong chương trình, các bạn trẻ mong muốn.
Với lòng nhiệt tình của mình.
Sẽ sẻ chia với cộng đồng.
Bằng nhiều hoạt động thiết thực.
Muốn gửi một thông điệp.
Đến cho tất cả mọi người là hãy chung tay góp sức.
Vì cộng đồng, hãy trao đi những giọt máu.
Yêu thương để một giọt máu.
Có thể cứu sống ba mọi người.
Với khẩu hiệu.
Tôi yêu Tổ quốc tôi.
Các hoạt động hôm nay nhằm giúp hội viên.
Thanh niên tự hào về lịch sử.
Truyền thống cách mạng vẻ vang.
Của thanh niên Việt Nam.
Thanh niên ý thức phấn đấu vươn lên.
Lập thân, lập nghiệp, xây dựng đất nước.
Tiếp tục phát huy truyền thống của hội.
Chúng tôi muốn gửi một cái thông điệp.
Cho đoàn viên thanh niên thủ đô.
Chúng ta hãy phát huy cái sức trẻ.
Trí tuệ của mình để thể hiện.
Tấm lòng tình yêu thủ đô và đất nước.
Qua những việc làm cụ thể.
Tình yêu Tổ quốc không bao giờ là đủ.
Tuy nhiên, những hành động thiết thực.
Cụ thể, đầy trách nhiệm.
Đầy nhiệt huyết như các bạn trẻ.
Đã và đang làm sẽ khiến.
Tổ quốc ta ngày càng tốt hơn.
Tuyệt vời hơn trong mắt.
Chính những người con Việt Nam.
Và bạn bè thế giới.
Sáng nay tại thành phố Bắc Ninh.
Bộ Y tế, Quỹ hỗ trợ bệnh nhân ung thư.
Ngày mai tươi sáng với sự đồng hành.
Tài trợ của tập đoàn Rocher.
Đã tổ chức lễ phát động chiến dịch.
Tầm soát ung thư vú ngay khi sang tuổi 40.
Nhân tháng phòng chống ung thư vú thế giới.
Và hướng tới kỷ niệm.
Năm ngày thành lập Hội Liên hiệp Phụ nữ.
Chiến dịch tầm soát ung thư vú.
Mỗi năm đã giúp khám sàng lọc miễn phí.
Và phát hiện sớm ung thư vú.
Cho hàng nghìn chị em phụ nữ.
Đồng thời góp phần nâng cao nhận thức.
Và ý thức của phụ nữ bước vào độ tuổi 40.
Về tầm quan trọng của việc kiểm tra.
Sức khỏe định kỳ để phòng tránh.
Căn bệnh nguy hiểm này.
Ở Việt Nam chúng ta hàng năm có vào khoảng.
Gần 160.000 trường hợp.
Ung thư mắc mới.
Trong đấy đối với ung thư vú.
Đã vào khoảng.
Như vậy chiếm vào khoảng 9,2.
Là một cái tỷ lệ rất cao.
Nếu chúng ta được đi khám.
Sàng lọc, phát hiện sớm.
Thì nó điều trị sẽ rất là tốt.
Phát hiện rất sớm thì điều trị khỏi hoàn toàn.
Trong chiến dịch năm nay.
Quỹ hỗ trợ bệnh nhân ung thư.
Ngày mai tươi sáng.
Tiếp tục phối hợp Bệnh viện Ca Trung ương.
Triển khai khám sàng lọc miễn phí.
Cho khoảng 6.800 phụ nữ từ tuổi 40 trở lên.
Tại thành phố Hà Nội.
Và 9 tỉnh miền Bắc, miền Trung.
Điểm mới trong chiến dịch.
Năm nay là có một xe ô tô khám lưu động.
Với đầy đủ các trang thiết bị y tế hiện đại.
Để khám, siêu âm, chụp nhũ ảnh.
Sẽ tiếp cận gần 20 xã, huyện.
Có tỷ lệ ung thư cao.
Của 9 tỉnh miền Bắc và miền Trung.
Còn tại khu vực miền Nam.
Quỹ sẽ phối hợp Bệnh viện Ung Biếu.
Thành phố Hồ Chí Minh để khám sàng lọc.
Cho 1.200 phụ nữ trên địa bàn.
Tổ chức tuyên truyền nhằm nâng cao kiến thức của cộng đồng.
Về phòng chống bệnh ung thư vú.
Hướng dẫn cách tự khám vú.
Trong thời gian từ ngày 13 tháng 10 đến hết ngày 3 tháng 11 năm
Trong phần tin tức quốc tế, hội nghị thượng đỉnh Mỹ Triều có thể không diễn ra trong năm nay. Bão tuyết tại Nepal làm 8 người leo núi bị thiệt mạng. Thưa quý vị, Tổng thống Mỹ Donald Trump sẽ tham dự hội nghị thượng đỉnh Mỹ Triều lần thứ hai.
Với nhà lãnh đạo Triều Tiên Kim Jong Un.
Trong những tháng tới.
Không phải trong năm nay.
Đó là thông điệp được Cố vấn An ninh Quốc gia Mỹ.
John Bolton đưa ra.
Tuyên bố mới nhất của cố vấn Bolton.
Đã phần nào bác đi khả năng hội nghị thượng đỉnh thứ hai.
Giữa Mỹ và Triều Tiên được tổ chức vào tháng sau.
Trước đó, Tổng thống Mỹ Donald Trump khẳng định.
Muốn có cuộc gặp thượng đỉnh.
Với nhà lãnh đạo Triều Tiên Kim Jong Un.
Sau cuộc bầu cử giữa nhiệm kỳ tại Mỹ.
Vào ngày 6 tháng 11.
Ông Bolton cũng nhấn mạnh tới sự cần thiết.
Của việc Triều Tiên tiến hành phi hạt nhân hóa.
Hoàn toàn và không thể đảo ngược.
Ngoài ra, theo cố vấn an ninh Bolton.
Chính sự kết hợp giữa các biện pháp mạnh.
Cùng với chiến lược gia tăng sức ép tối đa.
Bằng các lệnh trừng phạt.
Đã dẫn tới việc Bình Nhưỡng chấp nhận đối thoại.
Về phi hạt nhân hóa.
Chính phủ Mỹ đang cân nhắc những giải pháp mới.
Để ngăn chặn nhập cư bất hợp pháp vào Mỹ.
Trong đó bao gồm khả năng.
Chia tách các gia đình nhập cư.
Tại biên giới giữa Mỹ và Mexico.
Một giải pháp được cân nhắc là cho sự lựa chọn.
Theo đó, các gia đình xin tị nạn.
Bị tạm giữ cùng nhau tối đa là 20 ngày.
Sau đó cha mẹ sẽ được lựa chọn.
Hoặc cả gia đình sẽ ở cùng nhau.
Trong khu giam giữ nhiều tháng.
Có thể là nhiều năm.
Cho tới khi được giải quyết tị nạn.
Hoặc chấp nhận cho con của họ.
Đến các trại tị nạn của chính phủ.
Để người thân hoặc người giám hộ.
Nhận làm con nuôi.
Các giải pháp mới được cân nhắc.
Trong bối cảnh số lượng người.
Tìm cách nhập cư bất hợp pháp vào Mỹ.
Hiện đang tăng cao.
Sau khi chính quyền Tổng thống Donald Trump.
Chấm dứt việc thi hành chính sách không khoan nhượng.
Đối với tình trạng nhập cư bất hợp pháp.
Trong đó trẻ em bị chia tách khỏi cha mẹ.
Do vấp phải làn sóng phản đối dữ dội.
Ở cả trong và ngoài nước.
Thưa quý vị, ít nhất 8 người leo núi.
Đã thiệt mạng khi đang chinh phục.
Đỉnh Guja miền Tây Nepal.
Sau khi bão tuyết lớn quét qua khu vực cắm trại.
Của nhóm người này trên núi.
Theo nguồn tin cảnh sát, ngoài 8 người được xác nhận tử vong.
Còn một người nữa vẫn mất tích.
Những người thiệt mạng bao gồm.
Thành viên của một nhóm thám hiểm Hàn Quốc.
Cùng các hướng dẫn viên của họ.
Trực thăng cứu hộ đã đến khu vực cắm trại.
Ở độ cao cách chân núi 7.193 m.
Song chưa thể đưa các thi thể ra ngoài.
Do điều kiện thời tiết băng giá.
Trại thám hiểm Wangchu Sherpa của Nepal.
đơn vị tổ chức hành trình này cho biết.
Họ đã báo động tới lực lượng chức năng.
Sau khi không nhận được liên lạc từ nhóm leo núi.
Trong suốt 24 giờ.
Trong số những người thiệt mạng có Kim Chang Ho.
Nhà leo núi vào năm 2000.
đã lập kỷ lục là người chinh phục.
Bốn ngọn núi cao nhất thế giới.
với thời gian ngắn nhất mà không cần bình oxy hỗ trợ.
Nhằm thúc đẩy kinh tế và du lịch địa phương.
Chính quyền bang New South Wales của Australia.
Đã chấp nhận kế hoạch biến nhà hát Opera Sydney nổi tiếng.
Thành phông nền quảng cáo.
Cho một giải đua ngựa.
Tuy nhiên, màn quảng cáo này.
Đã tạo ra những cuộc tranh luận gay gắt.
Trên khắp các phương tiện truyền thông.
Và công chúng Australia.
Những cuộc biểu tình đã diễn ra ngay bên ngoài.
Nhà hát opera.
nhằm phản đối chiến dịch quảng cáo này.
Bên cạnh đó.
Hơn 270.000 người dân Australia.
Cũng đã ký vào đơn trực tuyến.
Đề nghị hủy bỏ kế hoạch trên.
Đây là một di sản thế giới.
Việc gắn kết nó với cuộc đua có tính chất cá cược.
Sẽ truyền tải thông điệp tiêu cực.
Là chúng tôi không coi trọng di sản này.
Biểu tượng của Australia.
Không nên bị thương mại hóa như thế này.
Nhà quảng cáo đã đầu tư tới 13 triệu đô la Australia.
Cho 10 phút sử dụng máy chiếu hiển thị.
nhà hát opera sydney

Và biến cả nhà hát trở thành một biển quảng cáo khổng lồ.
Cho giải đua ngựa Everest Cup.
Quý vị khán giả thân mến.
Chương trình thời sự của chúng tôi đến đây là kết thúc.